Khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng ngồi trong xe ô tô là Nguyễn Đắc Huy, sinh năm 2004, trú tại khu phố 1, phường 4, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.